Tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lần đầu tiên làm việc với Hội đồng Quốc gia phát triển bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cuộc họp nhằm thảo luận các vấn đề xung quanh mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam hiện nay.
Cũng như có thể cụ thể hóa hoạt động của hội đồng một cách hiệu quả, tạo sức đột phá trong phát triển xã hội hài hòa của nước ta.
Hội đồng Quốc gia phát triển bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh với các thành viên là các lãnh đạo các bộ ngành.
Với nhiệm vụ nghiên cứu, đề xuất các chương trình, giải pháp phù hợp nhằm cải thiện năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Cũng như bảo đảm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Cuộc họp ghi nhận ý kiến thẳng thắn từ các bộ ngành với các vấn đề nóng hiện nay như môi trường, giáo dục, văn hóa.
Cơ cấu phát triển kinh tế và những ảnh hưởng cảnh báo đối với xã hội trước mắt và lâu dài cần được chú trọng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng chỉ ra rằng cần phải lượng hóa được cụ thể các tiêu chí về phát triển bền vững ở Việt Nam là như thế nào.
Khái niệm phát triển bền vững được thế giới chỉ ra với 17 mục tiêu.
Song tại Việt Nam, cần tập trung vào những mục tiêu nào, cần xác định rõ, từ đó mới có thể có kế hoạch.
Nghiên cứu để đưa ra một cái bộ chỉ tiêu đo được theo xu thế quốc tế.
Và tôi đề nghị theo hướng quốc tế nữa là bây giờ mình đổi mới đây này, mình ra chỉ tiêu rồi.
Nhưng mà đồng thời tất cả thứ này thì từ.
Sinh an toàn thực phẩm đến các cái mặt khác thì quốc tế người ta đều khuyến nghị mình là đánh giá theo nguyên tắc là tiếp cận về rủi ro.
Bây giờ tập trung một số việc thì theo tôi là các bộ vẫn cứ làm thôi.
Mình nói ở đây không có nghĩa là chỉ làm những việc này.
Nhưng mà ở tầm hội đồng ấy thì theo tôi mình nên chọn một số việc để mình chỉ đạo.
Cái việc thứ nhất mà tôi đề nghị là nên là tập trung và có một cái cách nào đấy để mình có thêm tiếng nói.
Liên quan tới cái câu chuyện năng lượng sạch giữa Bộ Tài nguyên Môi trường với Bộ Công Thương.
Theo tôi là mình nên bàn với nhau và mình nên có đưa ra hội đồng một cái phiên nào đấy.
Để từ đấy mình khuyến nghị ra chính phủ.
Thứ hai là tôi thấy cái biến đổi khí hậu thì mình nói rất nhiều rồi.
Phải bàn kỹ cái này.
Vấn đề thứ hai mà mình tập trung đấy là vấn đề con người thì nó rộng lắm.
Nhưng mà giáo dục thì tôi chỉ nói một ý này thôi.
Tôi thì luôn luôn quan tâm đến cái là bây giờ dạy làm người.
Hội đồng Quốc gia phát triển bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh với vai trò cố vấn, giúp việc cho chính phủ.
Sẽ có những hoạt động cụ thể hơn để có thể đưa ra những giải pháp tích cực trong vấn đề phát triển bền vững tại Việt Nam.